Toàn miền từ 31 đến 34 độ. Tối và đêm không mưa, trời mát, nhiệt độ thấp nhất trong khoảng 22 đến 25 độ cho khu vực vùng núi.
Và từ 24 đến 27 độ cho khu vực Trung Du và Đồng Bằng.
Tuy nhiên, kiểu thời tiết ổn định được dự báo sẽ không kéo dài lâu vì khả năng từ khoảng chiều tối.
Và đêm mai 26 tháng 9 sang đến ngày 27 tháng 9 sẽ có một bộ phận không khí lạnh được tăng cường xuống phía Nam.
Kết hợp với vùng hội tụ gió trên mực 1.500 m nên gây ra mưa rào và rông rải rác cho khu vực Bắc Bộ.
Với thời tiết chuyển xấu, trời nhiều mây và có mưa rông như vậy, thì từ ngày 27 tháng 9 trở đi.
Nhiệt độ sẽ giảm đi rõ rệt. Cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh có thể xảy ra trong cơn rông.
Lui xuống Trung Bộ, thời tiết trên hầu khắp khu vực chủ yếu là trời nắng, chiều tối và đêm có mưa rào.
Và rông ở một vài nơi. Nhiệt độ cao nhất ở các tỉnh ven biển Trung Bộ trong ngày hôm nay.
Cũng như là 2 ngày tiếp theo đều duy trì ở ngưỡng 31 đến 34 độ, có nơi trên 34 độ.
Lưu ý là từ chiều ngày 27 tháng 9 do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường xuống phía Nam nên khu vực.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trời chuyển nhiều mây và có mưa rông. Cùng với mưa thì cũng sẽ khiến.
Gió Tây Nam ở phía Nam lại hoạt động yếu nên thời tiết.
Ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ đều có xu hướng giảm mưa. Mưa rông chủ yếu chỉ còn xảy ra rải rác.
Vào giai đoạn chiều tối. Còn ban ngày thì trời nắng, nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay.
Ở khu vực Nam Bộ sẽ từ 30 đến 33 độ, còn đối với khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ phổ biến trong khoảng.
Từ 28 đến 31 độ. Trong vài ba ngày tới, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa vẫn có thời tiết tốt khi đới gió.
Đông bắc đến bắc vẫn là hướng gió thịnh hành trên vùng biển này với cường độ trung bình khoảng cấp 4.
Trời không mưa, tầm nhìn xa thông thoáng. Còn ở vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió thổi nhẹ trong ngày hôm nay.
Sang đến ngày mai, gió Tây Nam mạnh dần lên mức cấp 3, cấp 4, nhưng cũng chỉ gây ra mưa rào và rông.
Ở một vài nơi nên không ảnh hưởng gì đến các hoạt động đánh bắt, khai thác thủy hải sản của bà con ngư dân.
Xung quanh vùng biển này. Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.